Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn.
Những thông tin mà công luận cũng như là dư luận.
Đặc biệt quan tâm trong những ngày qua.
Là việc công bố.
Về sai phạm trong gian lận thi cử.
Ở Hòa Bình. Và trong chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ bàn luận về chủ đề này.
Với khách mời Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Đỗ Cảnh Thìn. Xin kính chào Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn, xin cảm ơn ông đã.
Đến với chúng tôi trong chương trình này. Và kính thưa ông.
Là một người hoạt động trong lĩnh vực giáo dục thì hẳn ông không thể.
Không quan tâm.
Tới một cái sự việc rất là đau lòng.
Đó là gian lận thi cử ở Hòa Bình.
Có những thí sinh thì đã được nâng tới 20.

Là những người giúp sức cho việc.
Nâng điểm cũng đã nhận tới hơn nửa tỷ đồng.
Đây là một sự việc rất là đau lòng trong ngành giáo dục.
Ông nhìn nhận sao về vấn đề này?
Những vấn đề liên quan giáo dục.
Luôn được dư luận xã hội quan tâm.
Bởi vì chúng ta có hàng triệu gia đình.
Có con em đi học.
Và cái việc học tập luôn luôn mối quan tâm lớn.
Không chỉ quốc gia mà của mỗi gia đình. Vậy cho
Những hiện tượng tiêu cực trong giáo dục.
Rất nhạy cảm và có sức lan tỏa.
Rất lớn. Và đấy cũng chính là.
Sức nóng của báo chí.
Cái hiện tượng tiêu cực ở trong thi cử.
Trong 2 năm vừa rồi, những năm vừa rồi.
Và đặc biệt những cái vụ mà chúng ta.
Cơ quan điều tra đã phát hiện.
Và đang tiếp tục công bố kết quả điều tra.
Trong thời gian vừa rồi.
Một lần nữa cho chúng ta thấy.
Một vấn đề nghiêm trọng.
Trong cái tình trạng gian lận trong thi cử.
Và những cái tiêu cực.
Nó có chiều sâu và lâu dài.
Ở trong lĩnh vực giáo dục.
Và đấy cũng chính là.
Điều mà chúng ta đang nỗ lực.
Để làm thế nào đó.
Ngăn chặn để trả lại cái sự công bằng.
Sự trong sáng trong lĩnh vực giáo dục.
Đặc biệt là đối với cái việc kết quả thi cử.
Để vào đại học.
Kết quả thi cử của các lớp cuối cấp.
Vâng, kính thưa ông.
Và hệ quả thì.
Có thể là sẽ hủy kết quả thi của 56.
Em mà có liên quan đến việc này.
Nâng khống cái điểm này lên.
Và có thể là sẽ có nhiều sinh viên.
Sẽ bị đuổi học trong tương lai.
trong tương lai
Đây cũng là một cái điều rất là buồn.
Nhưng chúng ta cũng cần phải có những cái biện pháp.
Đủ mạnh mà như Phó giáo sư vừa nói.
Để trả lại cái sự công bằng.
Cho tất cả các em học sinh.
Vâng, vấn đề giáo dục luôn luôn là đòi hỏi.
Một sự công bằng.
Đây chính là mục tiêu của giáo dục nữa.
Cũng là nền tảng của giáo dục.
Cho nên là những cái hiện tượng tiêu cực trong thi cử.
Mà bị phát hiện.
Thì nếu cái người này được lợi.
Thì người kia không được lợi.
Bởi vì đây là cái kết quả.
Để xét một cái tương lai lớn.
Cho các em vào một bức cánh cửa mới.
Bước vào một cái chân trời mới.
Tri thức mới.
Để các em sau này lập thân lập nghiệp.
Cho nên là khi mà cái kết quả điều tra.
Mà nó có.
Thì những cái đối tượng là các em.
Mà có cái tác động tiêu cực.
Để được kết quả cao hơn.
Nó không đúng với thực lực của mình.
Thì phải có chế tài xử lý.
Bằng cách là phải trả về đúng cái vị trí của các em.
Và ngược lại.
Những em mà có.
Lẽ ra họ phải được hưởng cái.
Cái kết quả mà họ bị loại ra.
thì cũng các cơ quan tài liệu
Các cơ quan chức năng cũng cần phải nghiên cứu.
Và đồng thời cũng phải có cái chính sách.
Trả lại công bằng cho các em.
Không chỉ những em này.
Mà nó còn tạo ra một cái sự công bằng lớn hơn trong giáo dục.
Và đấy cũng là nền tảng để sau này.
Ngăn chặn những hiện tượng tiêu cực.
Ở trong giáo dục.
Đây là một đòi hỏi chính đáng.
Không chỉ những người trong cuộc.
Là các em, gia đình các em.
Mà đòi chính đáng của dư luận xã hội.
Thông qua vụ việc này thì chúng ta cũng thấy rằng.
Đây cũng chính là cái lời khẳng định.
Về cái việc là thi cử của chúng ta.
Nó vẫn còn có những cái kẽ hở. Chúng ta cũng.
Công bằng phải thấy rằng là trong những năm qua.
Ngành giáo dục có rất nhiều nỗ lực.
Trong vấn đề mà cải cách.
Trong lĩnh vực thi cử cũng như là.
Đổi mới giáo dục một cách toàn diện.
Và những thành tựu của giáo dục.
Cũng rất lớn và một trong nỗ lực.
Lớn mà chúng ta ghi nhận là.
Đang có từng bước để giảm bớt áp lực.
Cho gia đình, cho phụ huynh, cho các em.
Thời gian, công sức, tinh thần.
Cũng như là.
Để đảm bảo tính công bằng trong giáo dục.
Tuy nhiên chúng ta cũng thấy rằng là.
Dù làm thế nào chăng nữa.
Có tiến bộ đi nữa nhưng mà.
Rõ ràng là cái hiện tượng tiêu cực.
Như ở Hà Giang, ở Sơn La, ở Hòa Bình.
Và một số nơi khác trong thời gian qua.
Nó đã cho thấy rằng cái kẽ hở.
Những sơ hở trong quá trình tổ chức thực hiện.
Mà một trong những sơ hở đó.
Mà chúng ta thấy đó chính là.
Tất cả những cái phương án.
Những biện pháp đảm bảo.
Hết sức chặt chẽ để tránh mọi cái sơ hở.
Cho đối tượng có tư tưởng gian lận.
Hoặc có cái ý đồ xấu.
Không thể thực hiện được.
Một vấn đề tôi cho rằng là.
Dù có cải tiến đến đâu.
Có sử dụng khoa học công nghệ đến đâu.
Thì yếu tố quan trọng vẫn là con người.
Và ở đây con người là con người thực thi.
Các cái nhiệm vụ để đảm bảo tính công bằng giáo dục.
Và qua những vụ án vừa rồi chúng ta thấy rằng là.
Chính những người.
Được giao nhiệm vụ tổ chức.
Đảm bảo tính công bằng.
Trong thi cử ấy vì cái yếu tố vụ lợi.
Vụ lợi cả về tiền bạc.
Cả về quan hệ, cả về chức vụ.
Cả về tình cảm họ đã.
Móc nối với nhau.
Nó lợi dụng cái kẽ hở đó.
Để tìm mọi cách làm trái các quy định.
Tạo ra sự bất công.
Vâng, kính thưa ông, chúng ta cũng đã nói rằng.
Các em mà có liên quan đến.
Việc nâng khống điểm lên.
Thì cũng sẽ phải trở lại với cái kết quả đúng của mình.
Vâng, còn có một đối tượng khác.
Mà chúng ta không thể không nhắc tới.
Đó là chính là những người ở trong ngành giáo dục.
Đã thực hiện cái hành vi phạm tội này.
Chúng ta thấy những người ở.
Được giao nhiệm vụ đó, họ đã cố tình.
Bằng nhiều động cơ mục đích khác nhau.
Cố tình làm gian lận.
Đã gây ra một cái hiện tượng.
Tiêu cực mà dư luận quan tâm.
Và đây chính là hành vi phạm tội.
Cấu thành đầy đủ cái yếu tố tội phạm.
Và ở đây cái tính vụ lợi, ngoài cái tính vụ lợi về vật chất.
Nó còn tác động.
Đến yếu tố xã hội.
Đến cái sách thể bị xâm phạm đâu.
Đến trật tự xã hội, tính công bằng trong giáo dục.
Chính sách của Đảng và Nhà nước.
Trong vấn đề này.
Cho nên là những đối tượng này.
Cần phải bị phát hiện.
Điều tra xử lý.
Nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Nhưng còn một yếu tố nữa.
Mà chúng tôi cho rằng là cũng cần phải làm đến nơi đến chốn.
Đó là những ai mua.
Những đối tượng cán bộ này.
Hành vi phạm tội ấy phải được xử lý.
Cả về phía người thực hiện hành vi đó.
Và kể cả những người.
Ở đây có thể nói là các phụ huynh.
Vì muốn con em mình có thành tích học tập tốt.
Muốn đỗ đạt.
Đem cái đồng tiền đó.
Móc nối với những cán bộ biến chất trong ngành giáo dục.
Được giao nhiệm vụ này để thực hiện hành vi.
Sai trái và hành vi ấy.
Là hành vi gây án.
Hành vi phạm tội.
Phải bị xử lý theo luật hình sự.
Vâng, rõ ràng rằng hành vi gian lận thi cử này.
Sẽ tác động lên tâm lý của.
Thí sinh cũng như là các bậc phụ huynh.
Trong kỳ thi tuyển sinh tới đây.
Chính vì vậy mà ngay sau khi.
Hành vi gian lận thi cử này được công bố ạ.
Thì đồng loạt.
Các trường đại học thì cũng đã.
Lên tiếng về cái việc này.
Và hầu như các hướng thì đều tập trung vào.
Cái việc là chúng ta quản lý.
Thi cũng như là quản lý cái việc.
chấm điểm thi nó chưa tốt.
Như vậy thì chúng ta cần phải ngăn chặn triệt tiêu.
Những cái hành vi tương tự sẽ xảy ra.
Trong mùa thi tới. Vậy theo ông, chúng ta cần.
Phải làm những điều gì?
Chúng tôi biết rằng là ngành giáo dục rút kinh nghiệm.
Từ những cái hiện tượng tiêu cực.
Xảy ra trong thời gian qua.
Cũng đang nỗ lực rất lớn để mà có những cái.
Giải pháp đồng bộ hơn, quyết liệt hơn.
Theo tôi thì.
Tất cả nó phải phụ thuộc vào.
Những cái phương án mà đầu tiên tôi cho rằng là.
Trong thời đại công nghệ hiện nay.
Chúng ta phải sử dụng công nghệ.
Một cách triệt để.
Nhưng trong công nghệ thì cũng sẽ bị lợi dụng.
Vậy thì cũng phải lường tính tất cả.
Các phương án để có thể ngăn chặn.
Người ta sử dụng chính công nghệ.
Để gian lận. Tôi cho là.
Những cái nhà mà quản lý cũng như nhà khoa học kỹ thuật.
Có thể đủ sức để có thể làm được việc này.
Nhưng cái điều quan trọng hơn cả.
Đấy chính là con người. Vậy thì.
Cái con người từ khâu ra đề.
Quản lý đề, vận chuyển đề.
Đến coi thi.
Chấm thi, bảo quản đề thi.
Và nhập điểm.
Tất cả dù có sử dụng máy móc.
Cũng vẫn do con người. Cho nên là việc lựa chọn.
Cho từng khâu phải được kiểm tra.
Và được giám sát. Và bản thân.
Mỗi người mà được tham gia.
Vào cái quá trình thi cử này.
Trong toàn bộ.
Cái khâu thi này thì phải đề cao.
Cái lòng tự trọng. Bên cạnh đó tôi cho là.
Cái việc thanh tra.
Kiểm tra, giám sát.
Của các cơ quan chức năng.
Kể cả cơ quan công an, cơ quan.
Thanh tra giáo dục cũng như cái người.
Có trách nhiệm ở trong từng cái hội đồng thi.
Hội đồng chấm thi và.
Hội đồng ra đề thi là phải.
Hết sức đề cao trách nhiệm đó.
Làm thường xuyên, liên tục, bài bản.
Và chặt chẽ. Tôi cho là.
Đồng bộ những giải pháp đó thì nó sẽ.
Góp phần rất là quan trọng.
Trong việc ngăn chặn những hiện tượng.
Tiêu cực trong học hành thi cử.
Vâng, kính thưa ông, nói gì thì nói.
Thi cử thì phải có sự công bằng, phải không ạ?
Và chính vì vậy thì nhiệm vụ quan trọng của ngành giáo dục.
Của chúng ta hiện nay là cần phải lấp lại.
Những cái khiếm khuyết mà đã bộc lộ ra trong.
Kỳ thi vừa rồi để trả lại sự công bằng.
Cho mỗi mùa thi.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn.
Xin kính mời quý vị, chúng ta tiếp tục.
Theo dõi chương trình với những tin tức đáng chú ý khác.